Từ sau Tết Nguyên đán đến nay, lượng khách đặt phòng tại các khách sạn, cơ sở lưu trú trên địa bàn tp hcm.
Giảm khoảng 50% so với cùng kỳ năm trước.
Để tháo gỡ khó khăn, các doanh nghiệp du lịch tp Hcm đã xây dựng nhiều chương trình khuyến mại, giảm giá mạnh.
Để thu hút du khách trong và ngoài nước.
Để kích cầu du lịch trong thời gian tới, Sở Du lịch tp hcm sẽ tăng cường giảm giá mạnh.
Đẩy mạnh xúc tiến du lịch nước ngoài, tăng cường khai thác những thị trường tiềm năng như Úc.
Đặc biệt là Ấn Độ là thị trường lớn, có mức chi tiêu cao, được kỳ vọng bù đắp phần nào thiếu hụt.
Từ việc tạm thời đóng cửa thị trường Trung Quốc.
Thành phố cũng tiếp tục duy trì xúc tiến các thị trường trọng điểm có kết nối đường bay thuận tiện.
Đang có tốc độ tăng trưởng cao như Hàn Quốc, Nhật Bản, Đài Loan và ASEAN.
Tăng cường thu hút khách ở thị trường xa như Bắc Mỹ, khai thác mạnh thị trường Mỹ, Canada.
Khi sắp có đường bay thẳng giữa Việt Nam, Mỹ.
Các doanh nghiệp du lịch từ vận chuyển như hàng không, đường sắt, đường thủy và đường bộ.
Các cơ sở lưu trú du lịch, cơ sở ăn uống và mua sắm, điểm tham quan, doanh nghiệp lữ hành.
Sẽ kết hợp đồng bộ để có chính sách khuyến mãi, giảm giá mạnh từ 30% trở lên.
Hoặc ưu đãi đặc biệt cho du khách đến thành phố Hồ Chí Minh.